Trước đó vào ngày 26 tháng 6, tại xã Tân Hòa, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra một vụ án giết người.
Thủ phạm đã dùng súng quân dụng bắn vào một chủ doanh nghiệp có trụ sở đóng tại địa bàn huyện Tân Thành, khiến nạn nhân bị thương nặng.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Với quyết tâm truy bắt các đối tượng phạm tội, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thành lập chuyên án 616G.
Huy động các lực lượng nghiệp vụ và các đơn vị phối hợp như Cục Cảnh sát Hình sự, các cục nghiệp vụ Bộ Công an bắt giữ các đối tượng gây án, thu giữ hai khẩu súng, trong đó có một khẩu súng các đối tượng dùng để gây án.
Ghi nhận chiến công xuất sắc trên, Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen ban chuyên án, quyết định thưởng 5 đơn vị, mỗi đơn vị 10 triệu đồng, trong đó có Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho 6 tập thể, 14 cá nhân là các đơn vị và cán bộ chiến sĩ các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Phòng Cảnh sát hình sự và Công an huyện Tân Thành. Giám đốc Công an tỉnh tặng giấy khen cho 3 tập thể và 7 cá nhân.
Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Hoàng Nhân, trú tại xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, Trần Hoàng Nhân cùng bạn đến một quán karaoke tại thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy. Tại đây, Nhân yêu cầu hai tiếp viên nữ phục vụ nhưng không được chủ quán đáp ứng. Nhân liền vào bếp lấy một cây kéo, một thanh sắt rồi đuổi đánh những nhân viên và khách của quán.
Khi lực lượng công an huyện Vị Thủy, công an thị trấn Nàng Mau đến can thiệp thì Nhân tiếp tục có những lời nói xúc phạm, dùng tay đánh một phó công an thị trấn rồi cầm dao đuổi chém, buộc lực lượng làm nhiệm vụ phải nổ súng chỉ thiên cảnh cáo và khống chế bắt giữ.
Tiếp theo bản tin là một số tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh vừa bắt hai đối tượng Nguyễn Chí Thành, trú tại phường Trưng Vương và Nguyễn Anh Đức, trú tại phường Quang Trung về tội trộm cắp xe máy.
Tại cơ quan công an, Thành và Đức khai nhận từ giữa tháng 7 năm 2016 đến nay đã cùng nhau thực hiện 4 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Uông Bí.
Trong đó vào tối ngày 5 tháng 8, Nguyễn Chí Thành đến một cơ sở trông giữ xe gần Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển, phường Thanh Sơn, Uông Bí, dùng thủ đoạn lừa đảo tráo đổi xe mô tô giá trị thấp, lấy chiếc xe Honda Vision có giá trị cao hơn của chị Nguyễn Ngân Hà, trú tại khu 6, phường Thanh Sơn.
Còn tại Bạc Liêu, Công an thành phố Bạc Liêu vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Tuấn Kiệt, trú tại phường 2 thành phố Bạc Liêu về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng Nguyễn Tuấn Kiệt đi bộ đến nhà thuốc Tương Lai ở khóm 1 phường 2 thành phố Bạc Liêu để mua khẩu trang y tế, thì phát hiện có hai điện thoại di động và một túi xách bên trong có 12 triệu đồng để ở phía trong quầy thuốc.
Lợi dụng sơ hở của chủ tiệm, đối tượng đã lẻn vào lấy trộm số tài sản trên.
Thưa quý vị, sau một thời gian theo dõi mật phục, một ổ nhóm chuyên trộm cắp xe máy vừa bị công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định triệt xóa, bắt tạm giam 3 đối tượng.
Từ giữa tháng 7 năm 2016.
Địa bàn thành phố Quy Nhơn và các huyện Tuy Phước, Phù Cát liên tiếp xảy ra mất trộm xe máy. Nguyên nhân chủ yếu là do chủ phương tiện sơ hở, không trông chừng tài sản.
Trước tình hình trên, lãnh đạo công an thành phố Quy Nhơn đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an các phường, xã khẩn trương triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành điều tra làm rõ đối tượng.
Với sự kiên trì của các trinh sát, đến đầu tháng 8, lần lượt ba đối tượng trong ổ nhóm trộm cắp xe máy đã bị phát hiện bắt giữ.
Tập thể điều tra viên, trinh sát của đội bằng các biện pháp nghiệp vụ đã điều tra, đấu tranh, làm rõ nhóm đối tượng.
Bước đầu, bọn chúng khai nhận thực hiện 6 vụ trộm cắp xe mô tô trên địa bàn. Điều tra làm rõ, thu hồi 6 xe mô tô trả cho người bị hại.
Các đối tượng bị bắt gồm Huỳnh Bảo Nhi, Nguyễn Quốc Toàn và Nguyễn Văn Tùng.
Cả ba đối tượng đều đã có tiền án về các tội trộm cắp, cướp giật tài sản.
Quen biết trong quá trình cải tạo tại trại giam Kim Sơn.
Ngay khi vừa ra trại, chúng không về gia đình mà rủ nhau đi trộm cắp kiếm tiền tiêu xài.
Qua điều tra ban đầu, công an tp Quy Nhơn đã làm rõ ổ nhóm này thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy.
Đến thời điểm hiện tại, 6 chiếc xe đã được thu hồi và chuẩn bị trao trả cho người bị hại.
Công an tp Quy Nhơn đang tiếp tục phối hợp với công an các huyện Tuy Phước và Phù Cát để điều tra mở rộng vụ án.
Ngày hôm qua, Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Thành Công.
Trú tại huyện Hà Trung về hành vi tổ chức đưa người trốn đi nước ngoài trái phép.
Vào tối ngày 5 tháng 8, tại khu vực xã Hải Bình, huyện Hà Trung, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Thành Công.
Đang đưa hai phụ nữ trên địa bàn huyện trốn sang Trung Quốc trái phép trên xe ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 36A.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do có thời gian sinh sống và làm việc tại Trung Quốc.
Nên Công được một số đối tượng thuê tìm và đưa lao động người Việt Nam sang Trung Quốc làm việc.
Khi đưa được người sang sẽ được trả công hậu hĩnh. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng cảnh sát trật tự phối hợp với cảnh sát 113 công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang 7 đối tượng.
Đang thực hiện hành vi đánh bài ăn thua bằng tiền tại phòng trọ số 1 thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ trên 10 bộ bài tay 52 lá, 4 điện thoại di động.
Và thu giữ gần 8 triệu đồng tiền mặt trên người các đối tượng và tại các chiếu bạc cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết, tụ điểm đánh bạc trên đã hoạt động trong thời gian dài, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Dự báo thời tiết ngày 12 tháng 8, khu vực phía Tây Bắc Bộ dự báo từ mai đến ngày 15 tháng 8.
Do giải hội tụ nhiệt đới hoạt động mạnh nên tại đây sẽ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to.
Tổng lượng mưa cả đợt có thể lên tới hơn 200 mm.
Người dân cần đề phòng với lốc xoáy, gió giật mạnh, lũ quét và sạt lở đất. Nhiệt độ ngày đêm từ 22 đến 33 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ duy trì nhiều mây, mưa rào và dông xảy ra nhiều nơi trong khu vực.
Đặc biệt trong thời điểm chiều tối, đêm và sáng sớm.
Nhiều nơi tại vùng núi và Trung Du có thể đạt ngưỡng mưa vừa đến mưa to, nền nhiệt có xu hướng giảm.
Nhiệt độ trong ngày 15 cao nhất chỉ còn 31 độ.
Do ảnh hưởng của giải thời tiết xấu nên thời tiết tại các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cũng có những chuyển biến đáng kể.
Những cơn mưa rào sẽ xuất hiện nhiều hơn, cường độ nắng giảm khiến cho nền nhiệt ban ngày phần nào bớt oi bức hơn.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết nói chung biến đổi không quá nhiều và ban ngày có nắng nóng với mức nhiệt độ trưa chiều từ 33 đến 36 độ.
Chiều tối, mưa rào có thể xảy ra ở một vài tỉnh phía Nam như là Ninh Thuận, Bình Thuận với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 8, trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn, cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác, trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh, nhiệt độ dao động từ 21 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ.
Duy trì cường độ gió Tây Nam hoạt động ở mức trung bình nên mưa rào và dông vẫn xảy ra vào chiều tối và đêm.
Tuy nhiên, người dân vùng ven biển vẫn cần hết sức lưu ý với gió mạnh.
Ban ngày có nắng xen giữa những khoảng thời gian nhiều mây, nhiệt độ trong ngày phổ biến từ 24 đến.
bản tin một trăm mười ba online hôm nay xin tạm dừng tại đây cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo